Mùa thi tốt nghiệp trung học phổ thông và thi tuyển sinh đại học cao đẳng trở thành nỗi lo lắng đối với người dân cả thành phố và nông thôn.
Ở nông thôn là những lo lắng về tài chính trong việc đưa con đi thi.
Trong khi ở các thành phố lớn là nỗi lo về ùn tắc giao thông, an toàn thực phẩm, an ninh trật tự những ngày thi.
Vì vậy, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia đã góp phần xóa bỏ những lo lắng nêu trên, tạo sự nhẹ nhàng cho thí sinh, phụ huynh và toàn xã hội.
Qua 4 năm thực hiện, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia được đánh giá đáp ứng yêu cầu gọn nhẹ, thiết thực, khách quan, tiết kiệm, giảm áp lực cho thí sinh, gia đình và xã hội.
Xét tuyển đại học cao đẳng năm 2018 thấp thỏm chất lượng đầu vào là bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Hà Nội Mới.
Từ ngày 1 đến ngày 6 tháng 8 là khoảng thời gian các trường công bố kết quả xét tuyển đại học cao đẳng năm 2018.
Đợt 1, việc Bộ Giáo dục và Đào tạo bỏ quy định điểm sàn đại học cao đẳng chung cho tất cả các trường, trừ.
Đào tạo giáo viên năm nay được cho là mở rộng cửa đối với thí sinh, tăng quyền tự chủ cho nhà trường.
Song cũng khiến dư luận người dân thấp thỏm về chất lượng đầu vào.
Liên quan đến việc gian lận thi cử tại Hà Giang, Sơn La, báo Tuổi Trẻ hôm nay có bài Bộ trưởng nhận trách nhiệm, rồi sao nữa?
Chi tiết bài viết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất, trang 2 và trang 3.
Trong phiên họp thường kỳ Chính phủ ngày 1 tháng 8, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã nhận trách nhiệm về mình.
Đối với việc gian lận thi cử tại Hà Giang, Sơn La trong thời gian vừa qua.
Cho đây là sai phạm rất nghiêm trọng cần được phải xử lý nghiêm.
Bộ cũng đã báo cáo Thủ tướng về vấn đề này.
Song vấn đề mà dư luận hiện đang quan tâm chính là sau khi nhận trách nhiệm rồi thì sẽ xử lý các vi phạm trên như thế nào?
Nan giải hệ lụy từ cho vay tiêu dùng là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Thời Nay.
Sự phát triển bùng nổ của các công ty tài chính trong những năm gần đây giúp người tiêu dùng dễ dàng tiếp nhận các nguồn vốn.
Với thủ tục đơn giản gọn nhẹ.
Tuy nhiên, mặt trái của sự tăng trưởng nóng các công ty tài chính là việc gia tăng các hành vi xâm phạm quyền lợi của người tiêu dùng.
Trước khi ký hợp đồng, người tiêu dùng cần được trang bị các kiến thức, hiểu biết cơ bản để có thể tự bảo vệ mình trong những giao dịch tài chính.
Đặc biệt, người tiêu dùng khi bị đòi nợ nhầm cần ngay lập tức phản hồi cho đơn vị cung cấp dịch vụ cho vay tiêu dùng.
Kèm theo các tài liệu chứng minh và liên hệ với cơ quan bảo vệ người tiêu dùng để được hỗ trợ.
Cũng trên báo Lao động hôm nay có bài viết thu phí đỗ xe ở thành phố Hồ Chí Minh hết thời đỗ xe chây ì chiếm lòng đường.
Ngày 1 tháng 8, phí đỗ xe ô tô tạm thời dưới lòng đường ở thành phố Hồ Chí Minh chính thức áp dụng mức thu phí mới theo loại xe, khu vực và được tính lũy tiến theo giờ.
Ví dụ một xe ô tô đỗ trong 8 giờ có thể bị thu đến 250.000 đồng.
Trong những ngày đầu áp dụng mức thu mới, nhiều tuyến đường ở khu trung tâm có thu phí vắng hoe ô tô đỗ.
Do tài xế ngán ngẩm với mức phí quá cao.
Và không thuận tiện dùng ứng dụng công nghệ thu tiền.
Nhu cầu chuyển mục đích tách thửa đất của người dân là hoàn toàn chính đáng.
Các quy định pháp luật của thành phố Hồ Chí Minh về những vấn đề trên cũng khá nhiều.
Tuy nhiên trên thực tế, việc triển khai vẫn chưa thông suốt.
Vẫn vướng khi tách thửa chuyển mục đích sử dụng đất là bài viết được đăng trên trang 4 báo Sài Gòn Giải Phóng.
Điều 191 Luật Đất đai 2013 quy định, người nhận chuyển nhượng, nhận tặng cho đối với đất nông nghiệp phải là người trực tiếp sử dụng.
Tuy nhiên trong thực tế thì có trường hợp cha mẹ cho con theo thừa kế, nhưng người con lại không trực tiếp làm nông nghiệp nên bị vướng.
Liên quan đến công tác chuyển đổi mục đích sử dụng đất, hiện nay theo quy định về căn cứ vào quy hoạch để xem xét cho chuyển mục đích.
Theo luật đất đai chỉ có đất ở đô thị và đất ở nông thôn.
Trong khi ở Hóc Môn, các đồ án quy hoạch 1 trên 2.000 lại có đất hỗn hợp, đất khu dân cư xây dựng mới, đất xây dựng thấp tầng, đất du lịch sinh thái.
Vậy nên có căn cứ được vào đây để cho chuyển mục đích hay không?